Cần nhanh chóng hoàn thiện xây dựng chương trình đào tạo người đào tạo tại doanh nghiệp để gắn kết với thị trường lao động một cách hiệu quả.
Cũng như hỗ trợ cho doanh nghiệp chủ động tham gia vào công tác đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn lao động là thông điệp được đưa ra.
Tại hội nghị góp ý chương trình đào tạo do Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức GIZ và Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp tổ chức vào ngày hôm qua tại Hà Nội.
Xây dựng tiêu chuẩn về người đào tạo tại doanh nghiệp nhằm nâng cao chất lượng lao động, đáp ứng yêu cầu tay nghề, kỹ năng của doanh nghiệp theo chuẩn ASEAN.
Là nội dung quan trọng được cộng đồng các nước ASEAN tích cực ủng hộ.
Vừa qua, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp và nhóm chuyên gia đã thực hiện khảo sát tại 34 doanh nghiệp và 7 cơ sở giáo dục nghề nghiệp ở cả ba miền Bắc, Trung, Nam.
Trên cơ sở rà soát, khảo sát nhu cầu, xây dựng năng lực người đào tạo, dự thảo chương trình đào tạo cho người đào tạo tại doanh nghiệp đã được xây dựng dựa trên sơ đồ đa cung và hồ sơ năng lực nêu trên.
Chương trình sẽ tiếp tục lấy ý kiến góp ý từ các chuyên gia độc lập trong lĩnh vực lao động, việc làm trước khi được Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp thẩm định và ban hành.